Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm qua 31 tháng 7, Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang ký quyết định công nhận liệt sĩ và cấp bằng Tổ quốc ghi công.
Đối với ba cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông hy sinh trong khi thực hiện nhiệm vụ tại đèo Bảo Lộc, huyện Đạ Huoai, tỉnh Lâm Đồng.
Các đồng chí được công nhận liệt sĩ và cấp bằng Tổ quốc ghi công gồm Trung tá Nguyễn Khắc Thường, quê quán xã Nam Hưng, huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương.
Thiếu tá Lê Quang Thành, quê quán xã Triệu Ái, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị và Đại úy Lê Ánh Sáng, quê quán xã Tân Lâm Hương, huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Đều là cán bộ phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lâm Đồng.
Trước đó khoảng 14 h 30 phút ngày 30 tháng 7 năm 2023, nhận được thông tin khu vực chốt đèo Bảo Lộc có hiện tượng sạt lở.
Nên một số cán bộ chiến sĩ thuộc trạm cảnh sát giao thông Madagui, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lâm Đồng.
Điều động đến để cùng người dân di rời phương tiện, trang thiết bị tại đây.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ thì ba đồng chí và anh Phạm Ngọc Anh, nguyên chiến sĩ nghĩa vụ công an đã xuất ngũ vào tháng 6 năm 2000.
Đang làm việc gần đó đến hỗ trợ lực lượng công an thì bất ngờ bị một lượng lớn đất đá đổ xuống vùi lấp.
Căn cứ luật Công an Nhân dân và để ghi nhận sự hy sinh của ba đồng chí trong khi thực hiện nhiệm vụ.
Chiều ngày 31 tháng 7 năm 2023, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an đã ký quyết định truy thăng cấp bậc hàm từ thiếu tá lên trung tá đối với đồng chí Nguyễn Khắc Thường.
Truy thăng cấp bậc hàm từ đại úy lên thiếu tá đối với đồng chí Lê Quang Thành.
Và truy thăng cấp bậc hàm từ thượng úy lên đại úy đối với đồng chí Lê Ánh Sáng.
Đồng thời, trích từ quỹ nghĩa tình đồng đội công an nhân dân hỗ trợ gia đình mỗi đồng chí hy sinh số tiền 100 triệu đồng.
Hỗ trợ gia đình anh Phạm Ngọc Anh số tiền 50 triệu đồng.
Đau buồn, xót xa là không khí đang bao trùm lên những gia đình ba cán bộ chiến sĩ thuộc trạm cảnh sát giao thông Madaway.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Lâm Đồng.
Sự hy sinh cao cả của các anh khi làm nhiệm vụ trên đèo Bảo Lộc để lại biết bao tiếc thương cho gia đình, bạn bè và đồng đội.
Không khí tiếc thương bao trùm khi mà chủ nhân của ngôi nhà này đã vĩnh viễn nằm xuống.

của nhân dân
Trung tá Nguyễn Khắc Thường có hai con trai sinh năm 2013 và 2014.
Nhà anh ở huyện Đức Trọng, cách chốt cảnh sát đèo Bảo Lộc khoảng 100 km.
Thường ngày, mỗi khi đến cơ quan làm việc, anh phải ở lại đơn vị trực từ 7 đến 10 ngày mới về nhà nghỉ 2 ngày.
Rồi lại quay lại đơn vị công tác.
Một sự mất mát rất lớn, không chỉ riêng của gia đình đồng chí Thường, không chỉ riêng phòng cảnh sát giao thông, công an tỉnh Lâm Đồng cũng như là nói riêng và công an toàn quốc nói chung.
Và chúng tôi cũng nhận thấy là đây là cũng là một cái tấm gương để chúng tôi noi theo.
Còn 13 ngày nữa, Đại úy Lê Ánh Sáng sẽ tổ chức đám cưới, xây dựng tổ ấm cho riêng mình.
Nhưng tai họa đã ập đến, anh đã ra đi mãi mãi.
Đại úy Lê Ánh Sáng quê ở Hà Tĩnh, hiện cha mẹ, anh chị em vẫn sinh sống ở quê.
Hàng ngày, anh cùng đồng đội tuần tra kiểm soát giao thông trên tuyến quốc lộ 20, đoạn dài khoảng 40 km.
Thắp nén tâm hương, những đồng chí đồng đội của anh mong anh yên nghỉ nơi chín suối.
Nghe tin thì tụi em ai cũng.
Bàng hoàng hết.
Không ai nghĩ.
Mọi người đều hy vọng là các anh sẽ có cơ hội trở về với gia đình.
Nhưng mà không nghĩ là.
Không có phép màu nào xảy ra với các anh.
Mọi người đều không thể ngờ được.
Tất cả các anh đều ra đi với sự tiếc nuối của mọi người.
Tất cả mọi người thì đều.

xin chào và hẹn gặp lại
Chiến tranh đã lùi xa, tưởng như trong thời bình sẽ không còn những hy sinh, mất mát.
Nhưng để giữ bình yên cho đất nước, vẫn còn đó những hy sinh thầm lặng.
Tấm gương hy sinh của ba cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông Lâm Đồng.
Sẽ luôn nhắc nhở mỗi cán bộ chiến sĩ công an hôm nay.
Phải sống, làm việc và chiến đấu hết sức mình.
Vì sự bình yên của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.